Tiếp tục với những tin tức khác.
Đến chiều nay 23 tháng 3 thì công an quận Tân Phú cùng các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phong tỏa hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng điều tra vụ cháy khiến hai người tử vong.
Hai nạn nhân tử vong được xác định là rơi từ tầng 10 xuống đất.
Qua khám nghiệm hiện trường, bước đầu cơ quan chức năng nghi ngờ nguyên nhân dẫn đến vụ cháy là do đổ xăng phóng hỏa.
Khoảng hơn 4 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút tại tầng 10.
Trung cư Cariden nên hô hoán.
Vào thời điểm này, hàng trăm người dân chung cư hốt hoảng tháo chạy thoát thân bằng cầu thang bộ.
Trong lúc hoảng loạn, hai người phụ nữ được xác định là hai mẹ con Nguyễn Thị Ngọc Nga sinh năm 1900.
Nguyễn Thị Ngọc Mỹ sinh năm 1995 rơi từ căn hộ này xuống đất tử vong.
Nhận được tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt chữa cháy.
Ít phút sau thì ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn.
Tại hiện trường căn hộ xảy ra vụ cháy, nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Cơ quan công an phát hiện có mùi xăng bốc nồng nặc.
Thông tin từ người nhà nạn nhân thì bà Nga có dấu hiệu trầm cảm và bị bệnh ung thư giai đoạn cuối.
Từng có ý định tự tử nhưng được người dân cấp cứu.
Liên quan đến vụ việc vi phạm quy định quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại thành phố Từ Sơn của tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa tiến hành bắt tạm giam.
Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh Phạm Quốc Tuấn.
Để điều tra làm rõ các vấn đề liên quan đến những sai phạm trên.
Trước đó thì cũng liên quan đến vụ việc trên, công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt tạm giam.
Ông Nguyễn Thế Tuấn sinh năm một nghìn chín trăm.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Từ Sơn.
Do có hành vi vi phạm quy định quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện các lực lượng chức năng đang trong quá trình điều tra.
Nên chưa thông tin cụ thể về vụ việc.
Phòng cảnh sát.
Hình sự công an tỉnh Bắc Ninh cũng đã khởi tố bị can bắt tạm giam Phạm Thị Kiều Oanh.
Tuổi ở phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc bắt Phạm Thị Kiều Anh là mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Ngô Văn Tới, 40 tuổi, ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Tổng thư ký tạp chí Văn hiến Việt Nam cầm đầu.
Sau khi bắt tới, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ đối tượng.
Đồng phạm là Phạm Hùng, 50 tuổi, ở phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Oanh là người đã cầm 500 triệu đồng từ tới để lo việc lấy tàu cát bị lực lượng chức năng tạm giữ.
Về cho một phụ nữ ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Tuy nhiên, các đối tượng đã không thực hiện như đã giao dịch và không trả lại 1 tỷ đồng.
Nên bị hại đã báo với cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Tới khai nhận đã đưa cho Oanh và Hùng 700 triệu đồng.
Còn 300 triệu đồng của bị hại đã dùng để chi tiêu cá nhân.
Gian dựng tình huống để thực hiện hành vi cướp tài sản, đối tượng Đinh Tấn Lợi.
Và Phạm Thị Thùy Linh cùng chú tại huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Đã bị công an huyện Mỏ Cày Nam bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, do Linh có quen biết với anh Võ Văn A.
Trú tại xã Tân Hội, huyện Mỏ Cày Nam.
Trên mạng xã hội nên tối ngày 20 tháng 3 năm 2000.
Linh cùng với Lợi sau khi uống rượu đã bàn cách cướp tài sản của anh A.
Để thực hiện mục đích của mình.
Linh đã gọi điện thoại nhờ anh A đến đón mình để nhờ trở về thị trấn Mỏ Cày.
Anh A tin tưởng đến điểm hẹn thì bị Lợi ẩn nấp trong bụi cây.
Rồi xông ra dùng tiếp sắt đánh anh Nga.
Do bị đánh nên anh A đã bỏ chạy để lại xe mô tô.
Linh và Lợi mở cốp yên xe lấy một ví da màu đen.
Sau đó lấy xe mô tô của anh A tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Mỏ Cày Nam.
Đã khẩn trương điều tra xác minh.
Kết quả đã xác định được Lợi và Linh chính là thủ phạm.
Nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đông người.
Dùng hung khí, vũ khí thô sơ để ẩu đả lẫn nhau.
Giải quyết mâu thuẫn đang có chiều hướng gia tăng.
Cả về tính chất, mức độ vi phạm.
Và đang trở thành vấn đề rất đáng lo ngại tại nhiều địa phương.
Vừa qua thì công an các đơn vị của công an thành phố Hà Nội.
Đã kịp thời ngăn chặn nhiều nhóm đối tượng dùng vũ khí để hỗn chiến.
Đồng thời đưa ra những cảnh báo để ngăn chặn tình trạng này.
Hai mươi hai h ngày 19 tháng 3, tại khu đô thị Đô Nghĩa, quận Hà Đông.
Hai nhóm thanh niên tụ tập dùng ống sắt, dao phóng lợn ẩu đả.
Gây náo loạn đường phố khiến hai người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã kịp thời ngăn chặn.
Đối tượng tham gia hỗn chiến đã bị tạm giữ.
Tại cơ quan công an, những thanh thiếu niên này đã tỏ ra hối hận.
Việc làm của em gây ra nguy hiểm cho bản thân và.
Gây cho xã hội. Em rất hối hận.
Em hứa lần sau không tái phạm nữa ạ.
Do bạn bè rủ dê và lúc đấy em bốc đồng.
Nên không biết việc làm của em là vi phạm pháp luật ạ.
Trước đó, ngày 16 tháng 3, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Đã bắt giữ khoảng 20 thanh thiếu niên đèo nhau trên nhiều xe máy.
Mang theo dao phóng lợn tự chế, tuyếp sắt để giải quyết mâu thuẫn.
Qua cái sự việc trên thì cái việc mà xử lý hành chính.
Là.
Nhắc nhở các cháu thì có thể là cái việc mà.
Cái giáo dục sẽ không đạt hiệu quả.
Mà việc phải là có cái nhận thức đúng đắn.
Trong cái về cái hành vi trên để áp dụng.
Là biện pháp xử lý hình sự để nhằm răn đe giáo dục.
Theo cơ quan công an, các đối tượng trong vụ án này.
Đều có tuổi đời rất trẻ, có đối tượng chưa đủ 18 tuổi.
Vẫn đang đi học. Tuy nhiên, xuất phát từ những mâu thuẫn.
Rất nhỏ trong cuộc sống, mạng xã hội nên đã khiến các em.
Có những cách hành xử thiếu chuẩn mực, gây ảnh hưởng không nhỏ.
Đến tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Rõ ràng chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ.
Nhưng các đối tượng đã coi thường pháp luật, sẵn sàng giàn cảnh.
Tụ tập để giải quyết mâu thuẫn, gây mất trật tự, hoang mang.
Trong dư luận.

đến tình hình an ninh trật tự trật tự an toàn xã hội trên địa bàn

Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền.
Nắm tình hình, mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Để kịp thời phát hiện và có biện pháp ngăn chặn, kịp thời xử lý.
Do làm ăn thua lỗ, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường.
Trú tại xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn.
Đã đăng bài quảng cáo đổi tiền ngoại tệ.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng của bị hại.
Để tiêu xài cá nhân.
Vào ngày 22 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lạng Sơn.
Nhận được thông tin phản ánh của chị Đỗ Thị Ngân.
Trú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Về việc bị một đối tượng sử dụng nick Zalo vận chuyển Trung Việt.
Lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng.
Bằng hình thức đổi tiền ngoại tệ.
Đơn vị đã nhanh chóng xác minh bắt giữ được thủ phạm là Nguyễn Mạnh Cường.
Cường khai sau chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Đối tượng đã đi mua nhẫn vàng tặng bạn gái.
Và tham gia đánh bạc online.
Ngày 23 tháng 3, thì Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thanh Hoài.
Sinh năm 1993, trú tại phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào khoảng 9 h 48 phút ngày 21 tháng 6 năm 2021.
Trong khi làm nhiệm vụ, tổ công tác phát hiện.
Nguyễn Thanh Hoài điều khiển xe mô tô.
có biểu hiện nguyên liệu đối tượng
nên đã tiến hành kiểm tra.
Tại nơi Hoài dừng xe, lực lượng đã thu giữ.
Một bịch ni lông trong suốt hàn kín.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là chất ma túy.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Hoài.
Cơ quan điều tra thu giữ thêm 34 bịch ni lông.
Nghi là chất ma túy.
Kết quả giám định tổng trọng lượng là 30,42 gram.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Hoài.
Với mức án 16 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá.
Một tụ điểm đánh bạc tại phường Bửu Long.
Thành phố Biên Hòa.
Bắt nhiều đối tượng tham gia.
Trước đó thì lực lượng công an.
Đã phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập.
Đánh bài ăn tiền dưới hình thức đá gà.
Tại khu phố 4 phường Bửu Long.
Thu giữ tại hiện trường hai con gà đá.
Một cặp cựa gà và gần 57 triệu đồng.
Trong người các đối tượng.
Qua đấu tranh thì cơ quan công an xác định.
Đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai tham gia đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được.
Tiếp tục điều tra.
tiếp tục chương trình phiên họp thứ chín
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần đầu.
Vào dự án luật thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho biết.
Luật thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Quy định chung về thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Nội dung, hình thức, cách thức.
Thực hiện dân chủ ở xã, phường, thị trấn.
Trong nội bộ cơ quan nhà nước.
Cơ quan của Đảng, tổ chức chính trị xã hội.
Đơn vị sự nghiệp công lập.
Trừ một số cơ quan tổ chức đặc thù.
Trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Cá nhân trong việc bảo đảm thực hiện.
Dân chủ ở cơ sở và chức năng.
Nhiệm vụ quyền hạn của Ban Thanh tra nhân dân.
Góp ý vào dự thảo luật.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Đây là dự án luật quan trọng và khó.
Vì phạm vi điều chỉnh rộng.
Nhiều loại hình, nhiều chủ thể.
Do đó cần được nghiên cứu, đầu tư kỹ lưỡng.
Kể cả ở cơ quan trình và cơ quan thẩm tra.
Để bảo đảm chất lượng.
Trình Quốc hội cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ ba vào tháng 5 tới.
Phương châm để mà phát huy quyền làm chủ nhân dân.
Như các đồng chí đã nói nhiều rồi đấy.
Dân bàn, dân làm.
Dân kiểm tra.
Và đến nghị quyết Đại hội Đảng.
toàn quốc lần thứ mười ba
Chúng ta bổ sung thêm nội hàm nữa là.
Dân thụ hưởng.
Bởi vì suy cho cùng.
Mọi cái thành quả của sự nghiệp đổi mới.
Mà không có người dân tham gia.
Thì không nên, không thành công được.
Và nếu như cái thành quả đổi mới.
Mà người dân không được thụ hưởng.
Thì cũng không có ý nghĩa gì.
Đồng thời cũng phải xử lý tốt cái mối quan hệ.
Giữa thực hành dân chủ.
Và tăng cường pháp chế.
Bảo đảm kỷ cương xã hội.
Và thông qua cái dự án luật này.
Để chúng ta góp phần thể chế hóa.
Cái cơ chế là đảng lãnh đạo.
của đảng lãnh đạo
Và nhân dân thì làm chủ.
Và yêu cầu là chúng ta.
Cần phải có một cái văn bản luật.
Để chúng ta.
Thực hiện cái thực hành.
Cái dân chủ ở cơ sở này.
Một cách thực chất.
Liên quan đến phạm vi điều chỉnh của dự thảo luật.
Có ý kiến cho rằng.
Nên tập trung quy định việc thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Đối với doanh nghiệp nhà nước.
Là nơi trực tiếp quản lý, sử dụng nguồn lực của nhà nước.
Nhằm góp phần nâng cao hiệu quả quản lý.
Sử dụng nguồn lực đầu tư của nhà nước.
Và kiểm soát tham nhũng tiêu cực.
Phí. Tuy nhiên cũng có ý kiến đề nghị.
Không quy định về thực hiện dân chủ tại doanh nghiệp.
Vì các nội dung này đang được quy định.
Tại pháp luật về lao động trong Bộ luật Dân sự.
Luật doanh nghiệp và các văn bản.
Quy định chi tiết hướng dẫn. Do đó.
Nếu quy định trong luật này mà không.
Đưa ra được những nội dung mới, đặc thù.
Thì sẽ dẫn đến trồng chéo, trùng lập.
Trong hệ thống pháp luật. Kết luận.
Nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định.
Đề nghị cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm tra.
Tiếp thu ý kiến để hoàn thiện.
Dự thảo, bổ sung dự thảo các văn bản.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành.
Các nội dung được giao trong dự thảo luật.
Hoàn thiện báo cáo đánh giá tác động của dự án luật.
Đối với những chính sách mới được bổ sung.
Trong phiên làm việc vào chiều nay.
Với 100% thành viên có mặt.
Biểu quyết tán thành, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã thông qua nghị quyết về.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với.
Xăng dầu, mỡ nhờn đến hết ngày.
Tháng 12 năm 2022.
Mức thuế bảo vệ môi trường đối với.
Xăng dầu mỡ nhờn đều được điều chỉnh.
Giảm sẽ có tác động giảm giá bán lẻ.
Của các mặt hàng này. Đây là.
Tín hiệu đáng mừng đối với người dân và doanh nghiệp.
Khi giá mặt hàng xăng dầu đang.
Ở mức cao nhất từ trước đến nay.
Theo đó, mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng, dầu, mỡ nhờn.
Từ ngày nghị quyết có hiệu lực thi hành.
mùng 1 tháng 4 năm 2022.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Là xăng giảm 2.000 đồng một lít.
Từ 4.000 đồng một lít xuống 2.000.
Đồng một lít.
Dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn giảm 1.
đồng một lít.
Từ 2.000 đồng một lít xuống 1.000 đồng một lít.
Mỡ nhờn giảm 1.000 đồng.
Trên 1 kg, từ 2.000 đồng.
Trên 1 kg xuống 1.000 đồng.
Trên 1 kg. Dầu hỏa.
Giảm 700 đồng một lít, từ 1.000 đồng.
Trên một lít xuống mức sàn 300 đồng.
Trên một lít.
Theo Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước.
Với mức giảm thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu mỡ nhờn.
Thì dự kiến số thu thuế.
Bảo vệ môi trường đối với xăng dầu mỡ nhờn.
Sẽ giảm cả năm khoảng 29.

Trên một năm. Từ đó.
Tác động làm giảm thu ngân sách nhà nước.
Bao gồm cả thuế bảo vệ môi trường.
Thuế giá trị gia tăng cả năm khoảng 30.
một chín trăm ba mươi tám tỷ đồng trên một năm.
Tuy nhiên, việc giá dầu thô.
Thế giới và giá xăng dầu.
Trong nước liên tục tăng trong thời gian qua.
Và được dự báo là có thể tiếp tục tăng.
Trong thời gian tới sẽ làm tăng.
Thu ngân sách, đặc biệt là nguồn thu.
Từ dầu thô, qua đó sẽ bù đắp.
Số giảm thu do việc giảm mức thuế.
Bảo vệ môi trường.
Việc giảm thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Mỡ nhờn như đề xuất sẽ góp phần giảm.
Trực tiếp giảm giá bán lẻ xăng dầu.
Mỡ nhờn tương ứng là.
hai hai trăm linh đồng trên mười lít đối với xăng
Và 1.100 đồng lít đối với dầu.
Diesel và dầu ma rút mỡ nhờn.
Đồng đối với.
Kg đối với mỡ nhờn.
Và 770 đồng một lít đối với dầu hỏa.
Tác động đến.
CPI, lạm phát và tăng trưởng kinh tế.
Việc giảm thuế bảo vệ xăng dầu.
Đối với mặt hàng xăng dầu mỡ nhờn.
Sẽ góp phần chia sẻ một phần lợi ích.
Của nhà nước đối với người dân và doanh nghiệp.
Góp phần giảm chi phí sản xuất của doanh nghiệp.
Và tiết kiệm chi phí tiêu dùng cho người dân.
Trước đó, thẩm tra dự thảo.
Nghị quyết, Ủy ban Tài chính.
Ngân sách của Quốc hội đề nghị.
Trong công tác điều hành đối với xăng dầu.
Chính phủ cần cân nhắc khả năng điều hành.
Giảm thuế nhập khẩu của mặt hàng xăng.
Như một biện pháp bổ sung để can thiệp.
Trong trường hợp giá dầu thô trên thị trường.
Thế giới tiếp tục có biến động.
Để góp phần giảm áp lực về nguồn cung.
Xăng dầu trên thị trường trong nước.
Cơ quan của Quốc hội cũng đề nghị.
Chính phủ tăng cường công tác quản lý.
Kịp thời kiểm tra và có biện pháp xử lý.
Phù hợp, đảm bảo các doanh nghiệp.
Đầu mối xăng dầu trong nước sử dụng đúng quy định.
Đối với lượng xăng dầu dự trữ thương mại.
Của doanh nghiệp. Trong điều hành giá.
Xăng dầu, chính phủ cần nghiên cứu khả năng.
Giảm chu kỳ điều hành giá để cập nhật.
Hơn với biến động của thị trường thế giới.
Sáng nay 23 tháng 3.
Tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị.
Tập huấn trực tuyến công tác.
Phát ngôn, cung cấp và xử lý.
Thông tin báo chí trong Công an Nhân dân.
Năm 2022, Thượng tướng.
Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu tại khai mạc hội nghị.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nêu rõ.
Hội nghị được tổ chức nhằm nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác phát ngôn, cung cấp.
Và xử lý thông tin báo chí cho đối tượng.
Là thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Trực thuộc bộ, trưởng các đơn vị tham mưu.
Nghiệp vụ, trưởng công an cấp huyện trong.
Phạm vi toàn quốc, những người trực tiếp thực hiện.
Nhiệm vụ phát ngôn hoặc tham mưu phục vụ.
Người phát ngôn, cung cấp và xử lý thông tin.
Có liên quan đến an ninh trật tự và xây dựng.
Lực lượng Công an Nhân dân, qua đó đáp ứng.
Ngày càng tốt hơn yêu cầu công tác tuyên truyền.
Phục vụ hiệu quả các hoạt động nghiệp vụ.
Công an, bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng.
Lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch.
Hội Nhà báo Việt Nam và Trung tướng.
Nguyễn Khắc Khanh, Ban nghiên cứu chuyên đề.
Giúp việc Bộ trưởng Bộ Công an giới thiệu.
Và trao đổi hai chuyên đề: giải pháp nâng cao.
Hiệu quả công tác quản lý, xử lý thông tin.
Báo chí, định hướng thông tin tuyên truyền.
Trên báo chí và hoạt động phát ngôn.
Cung cấp thông tin liên quan đến công tác công an.
Và giải quyết các vấn đề phức tạp, nhạy cảm.
Về an ninh trật tự. Trung tướng.
Tô Ân Sô, Chánh văn phòng, người phát ngôn.
Bộ Công an cũng khẳng định hiện nay thông tin.
Về bảo đảm an ninh chính trị, trật tự.
An toàn xã hội được dư luận chú ý cao.
Chính vì vậy, công an các đơn vị địa phương.
Phải có kế hoạch, nội dung thông tin truyền thông.
Chủ động cung cấp thông tin cho các cơ quan.
Báo chí, từ đó tạo sự đồng thuận chung.
Trong xã hội, củng cố vững chắc niềm tin.
Của quần chúng nhân dân đối với lực lượng công an.